Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Về công tác khắc phục thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.
Tuy tâm bão số 3 không đổ bộ vào tỉnh Thanh Hóa, song tình hình thiệt hại lại nghiêm trọng nhất.
Với nhiều mất mát cả về người và tài sản.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận và đánh giá cao sự chủ động của lãnh đạo tỉnh.
và các đơn vị liên quan trong việc giúp đồng bào khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước chia sẻ với tỉnh Thanh Hóa và các địa phương.
Về những mất mát, chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục quan tâm triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Có các giải pháp giúp người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống, tái thiết hạ tầng, phát triển sản xuất.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đại diện cho Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Trao 200 triệu đồng giúp đồng bào vùng lũ Thanh Hóa.
Cá nhân Phó Chủ tịch nước cũng đã gửi nhiều phần quà để các cháu học sinh vùng lũ mua đồ dùng học tập chuẩn bị cho năm học mới.